Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Chư Mờ Ga.
Vừa phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng đột nhập vào tiệm vàng.
Ở thị trấn Eapok, huyện Cư Mờ Ga, lấy cắp hàng chục cây vàng và bạc các loại.
Trước đó, tối mùng 8 tháng 12 năm 2023, ông Võ Văn Việt, chú huyện Cư Mờ Ga.
Đến cơ quan công an trình báo về việc bị kẻ gian đột nhập vào tiệm vàng của gia đình.
Trộm cắp khoảng 40 cây vàng bạc, tương đương 2,5 tỷ đồng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với công an huyện Cư Mờ Ga đã nhanh chóng đến khám nghiệm hiện trường.
Thu thập chứng cứ, tổ chức điều tra. Phòng Cảnh sát hình sự đã phối hợp với lại các lực lượng chức năng đã tiến hành hàng chục tổ công tác để tiến hành rà.
Soát, sàng lọc các đối tượng nghi vấn có thể gây ra vụ án thì trên cơ sở tài liệu chứng cứ thu thập được thì chúng tôi xác định đối tượng khả năng là đã trộm cắp được chìa khóa của tiệm vàng, sau đó tiến hành mở khóa đột nhập vào tiệm vàng để trộm cắp tài sản. Với tinh thần quyết tâm đấu tranh phòng chống tội phạm và làm rõ cái vụ án này thì lực lượng cảnh sát hình sự cũng đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ với quyết tâm cao nhất là sớm bắt đối tượng, đưa ra xử lý trước pháp luật. Sau một tháng xác lập chuyên án truy xét bằng rất nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an đã thu thập được đầy đủ chứng cứ, xác định đối tượng nghi vấn gây ra vụ trộm trên.
Là Nguyễn Ngọc Điểm, 43 tuổi.
Trú tại quận Nam Tử Liêm, thành phố Hà Nội.
Quá trình truy nóng đối tượng, lực lượng công an gặp rất nhiều khó khăn.
Vì Điềm liên tục thay đổi chỗ ở đến nhiều tỉnh thành phố.
Đến khoảng 23 h ngày 12 tháng 1, một tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã ập vào một phòng trọ ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, bắt giữ thành công Điểm.
Khám xét khẩn cấp phòng trọ, công an thu giữ khoảng 7 cây vàng cùng nhiều vật chứng liên quan đến vụ án.
Tại cơ quan công an, Điểm khai nhận sau khi gây ra vụ trộm trên, Điểm đón xe khách đi ra các tỉnh phía Bắc.
Sau đó đến tỉnh Thái Bình bán một phần vàng lấy hơn 150 triệu đồng tiêu xài.
Một phần vàng bạc Điềm chôn giấu sau vườn nhà mẹ đẻ ở xã Mê Linh, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Phần còn lại Điểm mang vào tỉnh Đồng Nai chờ tìm mối tiêu thụ.
Hôm đó tôi đến cửa hàng vàng Việt Nga, tôi có hỏi mua một cái dây chuyền bạc trị giá 200 ngàn.
Thì thấy cửa hàng treo chùm chìa khóa ở cửa.
Đến lúc chủ cửa hàng không ý, tôi đã lấy trộm chùm chìa khóa và mang đi lên chợ Quảng Phú đánh một chùm chìa khóa giống như vậy.
Sau đó tôi quay về cửa hàng, nói với chủ cửa hàng là tôi muốn đổi dây chuyền bạc khác.
Lợi dụng lúc chủ cửa hàng đang tìm vòng bạc đổi, tôi đã treo trả chùm chìa khóa vào chỗ cũ.
Nhiều ngày sau tôi quay lại cửa hàng thì lúc đấy thì thấy cửa hàng đóng cửa.
Tôi có dùng chìa khóa mở cửa vào cửa hàng.
Dùng ổ khóa đập vỡ cửa kính để lấy số vàng bạc ở trong tủ kính.
Được biết, Điềm là đối tượng trộm tiệm vàng chuyên nghiệp với phương thức trộm chìa khóa trước.
Sau đó đem in sao chìa rồi trả lại chỗ cũ và canh me chờ thời cơ ra tay trộm cắp.
Với thủ đoạn đó, trước đây Điềm đã gây ra 3 vụ trộm tiệm vàng ở Hà Nội.
Và bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt 14 năm tù giam, mới ra trại vào tháng 3 năm 2000.
Hiện chuyên án đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra.